Cả gió đông nam thổi ẩm từ biển vào nên đêm qua và sáng sớm nay Bắc Bộ tiếp tục có mưa ở nhiều nơi. Trong ngày và đêm hôm nay, hai hình thế này tiếp tục duy trì hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế mà ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục có mưa ở nhiều nơi.
Những cơn mưa lớn này sẽ duy trì liên tục trong đêm nay, ngày mai và kéo dài đến tận sáng ngày 22 tháng 7.
Với lượng mưa phổ biến từ 70 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Do có mưa lớn lại kéo dài xuất hiện bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Nên nhiệt độ hôm nay ở Bắc Bộ không cao, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 30 độ, trời mát.
Lui xuống Trung Bộ, rãnh áp thấp và gió đông nam cũng tác động tới thời tiết ở miền Trung.
Trong chiều và tối nay nó sẽ gây mưa rông cho các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, khoảng thời gian từ nay đến 15 giờ chiều là thời điểm rãnh thấp và gió đông nam chưa tác động mạnh tới miền Trung.
Nên ở Trung Bộ vẫn có nắng, nên nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam cũng hút và duy trì gió Tây Nam hoạt động ở cường độ mạnh.
Vì thế mà ở Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ ngày hôm nay sẽ có mưa rông nhiều nơi vào chiều tối.
Nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Tại khu vực Nam Bộ duy trì trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp nên trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
và anh em nhé